Theo Bộ Y tế, 6 giờ sáng nay mùng 7 tháng 4, Việt Nam chưa ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Hiện vẫn còn 3 ca diễn biến nặng, 62 ca đã có kết quả âm tính từ 1 đến 2 lần.
Như vậy, hôm nay là 3 buổi sáng liên tiếp, tình hình dịch COVID-19 có diễn biến khá thuận lợi.
Khi không có ca bệnh mắc mới COVID-19 nào được ghi nhận.
Tính đến 6 giờ ngày 7 tháng 4, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 245 trường hợp.
Người từ nước ngoài trở về chiếm 62,4%, 92 người lây nhiễm thứ phát.
Trong đó 62 người thuộc ổ dịch nội địa, số người cách ly là 85.295 trường hợp.
Dự kiến trong ngày hôm nay có 18 bệnh nhân sẽ được công nhận khỏi bệnh.
Thông tin chi tiết chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.